Công an tp Hồ Chí Minh ngày hôm nay cho biết vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Tường Thụy về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nguyễn Tường Thụy sinh năm 1950 tại Nam Định, ngụ tại quận Thanh Xuân, Hà Nội, được xác định có liên quan trong vụ án làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam do Phạm Chí Dũng cầm đầu.
Vụ án này đã được khởi tố và Phạm Chí Dũng đã bị bắt giam vào tháng 11 năm 2019. Lực lượng chức năng đã bắt giữ khám xét nơi ở của Nguyễn Tường Thụy theo đúng quy định pháp luật và thu giữ nhiều tài liệu vật chứng có liên quan đến hành vi phạm tội phục vụ công tác điều tra.